Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu sự chi phối của không khí lạnh suy yếu.
Kết hợp với rìa nam dãnh áp thấp có trục ở khoảng 25 hai mươi 28 độ vĩ Bắc.
Do vậy trời nhiều mây, có sương mù về đêm và sáng, tập trung nhiều ở vùng ven biển.
Còn trưa chiều có nắng, nhiệt độ tăng lên mức 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sang ngày 22 và ngày 23 tháng 2, khối không khí lạnh dồn xuống phía Nam sẽ gây giảm nhiệt độ dần.
Từ ngày 23 tháng 2 sẽ xuất hiện mưa rải rác.
Các tỉnh Tây Bắc Bộ trời có nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ, nắng nóng xảy ra cục bộ.
Sau đó từ ngày 23 tháng 2, khi gió mùa tràn về, trời sẽ có mưa rải rác và nhiệt độ giảm dần.
Nhiệt độ phổ biến ở mức là dưới 30 độ vào lúc trưa chiều.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phổ biến có mưa vài nơi.
Đêm và sáng sớm trời nhiều mây, có sương mù.
Và sương mù nhẹ giải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng với nhiệt độ phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Đặc biệt là ở các tỉnh vùng núi phía Tây khu vực này có nơi có nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ.
Từ ngày 23 tháng 2, nhiệt độ giảm nhẹ do tác động của không khí lạnh ở phía Bắc.
Vào phía Nam, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết ít có sự biến động, phổ biến là ít mưa.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này giao động từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới hầu như không mưa, ban ngày nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi nắng nóng trên 35 độ.
Đến tối và đêm, do yếu tố địa hình nên nhiệt độ thấp nhất về mức là dưới 21 độ, trời lạnh.
Tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao hơn, phổ biến ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông có nắng nóng với mức nhiệt là 35 37 độ, có nơi cao hơn.
Nắng nóng vào ban ngày tạo điều kiện cho những cơn mưa.
Rông nhiệt cục bộ vào chiều tối xảy ra, người dân cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm đi kèm trong cơn dông.